Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội vừa có văn bản đề nghị VNPT Hà Nội tổ chức lắp đặt hệ thống.
Wifi công cộng miễn phí tại các điểm du lịch, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử trên địa bàn thành phố.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc triển khai wifi công cộng miễn phí.
Tại các điểm du lịch, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết số 06 Thành ủy về phát triển du lịch Hà Nội giai đoạn hai nghìn.
Và những năm tiếp theo, thiết thực chào mừng kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17.